Sau phần Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc báo cáo làm rõ các vấn đề liên quan và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về một số vấn đề thuộc trách nhiệm chung của Chính phủ trong các phiên chất vấn từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội đã hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 8 đối với 4 nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn, công thương, nội vụ, thông tin và truyền thông. Trách nhiệm nghiêm túc trong không khí dân nông nghiệp và phát triển nông thôn Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt Chính phủ các nhóm vấn đề chất thắn nhận trách nhiệm về những mặt tồn tại hạn chế của ngành lĩnh vực trong thời gian tới. Có gần 250 lượt đại biểu Quốc hội đã tham gia chất vấn và tranh luận. Về cơ bản, các đại biểu Quốc hội hài lòng với những nội dung trả lời của các thành viên chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, các phó thủ tướng, bộ trưởng, trưởng ngành với ý thức trách nhiệm đã chuẩn bị kỹ lưỡng, trả lời nghiêm túc, chân thành, không né tránh những.
Vấn đề khó phức tạp, giải trình làm rõ nhiều vấn đề đại biểu nêu và đồng thời thẳng thắn nhận trách nhiệm về những mặt tồn tại hạn chế của ngành, lĩnh vực của mình phụ trách, cũng như đưa ra các cam kết khắc phục để tạo sự chuyển biến tích cực trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trên cơ sở chất vấn và trả lời của các thành viên Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ chỉ đạo các cơ quan nghiên cứu chuẩn bị dự thảo nghị quyết chất vấn để trình Quốc hội xem xét thông qua vào cuối kỳ họp, làm cơ sở pháp lý cho việc giám sát thực hiện. Và cho thấy trách nhiệm, trí tuệ và năng lực hoạt động của các đại biểu Quốc hội tại nghị trường. Nhiều đại biểu tranh luận để làm rõ thêm các vấn đề quan tâm. Cơ bản các
Đồng thời giúp cho chính phủ, bộ ngành thực hiện tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ của mình, nhất là những cam kết của thành viên chính phủ trước Quốc hội.